điện thoại các loại khoảng bốn mươi triệu đồng tiền mặt
Trú tại xã Nhị Bình, huyện Châu Thành cầm đầu, tổ chức cho nhiều đối tượng ở các huyện về tham gia. Tang vật bị tạm giữ gồm hai con gà đá, 20 điện thoại các loại, khoảng 40 triệu đồng tiền mặt cùng nhiều dụng cụ phục vụ việc đánh bạc.
Tại cơ quan công an, các đối tượng thừa nhận.
Hành vi vi phạm của mình, đồng thời cho biết.
Mỗi ván cá cược là 1,1 triệu đồng.
Trong đó đối tượng chính nhận được.
Đồng. Hiện vụ việc đang được.
Công an huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang.
Tiếp tục điều tra xử lý.
Còn tại Hà Tĩnh, sau một thời gian theo dõi.
Nắm tình hình, ngày 3 tháng 3.
Công an huyện Thạch Hà đã ập vào nhà.
Trần Văn Tuấn ở xã Thạch Tân, huyện Thạch Hà.
Bắt quả tang 10 đối tượng đều là người địa phương.
Đang có hành vi đánh bạc bằng hình thức đánh liêng.
Tại chiếu bạc, lực lượng chức năng.
Thu giữ một bộ bài, trên 10 triệu đồng tiền mặt.
Và một số tăng vật liên quan đến vụ án.
Hiện công an huyện Thạch Hà đang hoàn tất.
Hồ sơ để xử lý các đối tượng.
Theo quy định của pháp luật.
Một đối tượng chống người thi hành công vụ.
Trốn truy nã qua nhiều tỉnh thành.
Vừa bị phòng cảnh sát truy nã tội phạm.
Công an tỉnh Đắk Lắk bắt khi đang lẩn trốn.
Ở tỉnh Khánh Hòa.
Đó là Nguyễn Đông Phương.
Trú tại xã Chư Bao, thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắc.
Trước đó, tổ tuần tra đang làm nhiệm vụ.
Thì phát hiện Nguyễn Đông Phương điều khiển xe máy.
Theo hướng thành phố Buôn Ma Thuột.
Đi thị xã Buôn Hồ chạy quá tốc độ.
Nên đã ra tín hiệu dừng xe để kiểm tra.
Tuy nhiên, Phương không chấp hành hiệu lệnh.
Mà cố tình đâm thẳng vào tổ công tác.
Sau đó Phương cùng bạn cầm theo một cây dao dựa.
Điều khiển xe máy đến tìm tổ công tác để gây sự.
Tại đây, bạn của Phương đã cầm dựa.
Chém nhiều nhát vào hai xe đặc chủng.
Gây thiệt hại hơn 26 triệu đồng.
Sau khi gây án, Phương đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Và liên tục thay đổi chỗ ở qua nhiều tỉnh.
Như Đắk Nông, Đồng Nai, Thành phố Hồ Chí Minh.
Và Khánh Hòa, hòng tránh sự truy lùng.
Của cơ quan công an.
Vào ngày hôm qua trên mạng xã hội.
Đã xuất hiện một đoạn clip có nội dung.
Bắt cóc trẻ em tại trường mầm non Hoa Ban.
Thị trấn Thanh Sơn, huyện Thanh Sơn, tỉnh Phú Thọ.
Ngay sau khi đoạn clip trên được đăng tải.
Trên Facebook thì đã thu hút hàng triệu lượt.
Bình luận, chia sẻ gây hoang mang dư luận.
Tuy nhiên, sự vào cuộc kịp thời.
Của công an huyện Thanh Sơn đã làm rõ sự thật.
Vụ việc trên không phải như những gì.
Mà người dân chia sẻ trên mạng xã hội.
Vào ngày 5 tháng 3 năm 2018.
Chị Chu Thị Thanh Hương ở thị trấn Thanh Sơn.
Huyện Thanh Sơn, tỉnh Phú Thọ.
Chở con trai là cháu Hà Tuấn Sang sinh năm 2012 đi học tại trường.
Mầm non Hoa Ban. Trong khi đang chờ mua.
Vé ăn cho con thì chị Hương nghe thấy tiếng cháu Sang.
Khóc, quay lại thì thấy một người phụ nữ.
Đang cầm tay cháu Sang kéo ra ngoài.
Chị Hương đã hô hoán mọi người bắt giữ.
Người phụ nữ trên bàn giao cho cơ quan công an.
Quá trình xác minh, công an huyện Thanh Sơn.
Đã làm rõ danh tính của người phụ nữ trên.
Là Trần Thị Hoa, tên gọi khác là.
Phạm Thị Xuân Hoa, sinh năm 1964.
Ở khu Tân Long, thị trấn Đoan Hùng.
Huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ.
Được biết bà Hoa bị bệnh tâm thần đã hơn 10 năm.
Hiện đang điều trị ngoại trú tại.
Bệnh viện Tâm thần Phú Thọ với bệnh án.
Chuẩn đoán là tâm thần phân liệt.
Ngày bốn tháng 3, bà Hoa nhận được điện thoại.
Của con dâu là giáo viên trường mầm non.
Xã Thu Cúc, huyện Tân Sơn mời bà.
Về trường để dự sinh nhật cháu nội.
Do vậy ngày năm tháng 3, bà Hoa.
Về nhà con trai ở xóm Khuân, xã Sơn Hùng.
Huyện Thanh Sơn với ý định bảo con trai.
Đưa về xã Thu Cúc để dự sinh nhật.
Tuy nhiên, con trai bà Hoa lại không có nhà.
Nên bà Hoa đã bỏ đi lang thang.
Khi đi qua trường mầm non Hoa Ban, do tinh thần.
Không tỉnh táo, bà Hoa tưởng cháu Sang.
Là cháu nội của mình nên đã cho kẹo.
Và kéo tay dắt cháu Sang về nhà.
Từ đó gây ra sự hiểu lầm đối với những người xung quanh.
Sau khi xác minh rõ vụ việc.
Công an huyện Thanh Sơn đã trao trả bà Hoa.
Về gia đình để tiếp tục điều trị. Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin 113 online. Những tin tức an ninh trật tự mới nhất chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị và các bạn trong chương trình An ninh 24 giờ vào lúc 17 giờ.